Theo tạp chí điện tử Tri thức trực tuyến, Philippines đang đối mặt với một trong những cơn siêu bão mạnh nhất năm.
Ở thời điểm đổ bộ đất liền nước này vào ngày 16 tháng 12, bão Rai đạt cường độ cực đại cấp 16, giật trên cấp 17.
Chỉ sau 2 ngày mạnh lên thành bão, sức gió của nó đã tăng cấp đáng kể và trở thành cơn siêu bão có sức tàn phá tương đương với Haiyan vào tháng 11 năm 2000.
Sau khi vào Biển Đông, bão Rai dù đã giảm cường độ nhưng khả năng vẫn duy trì sức gió mạnh cấp 13, 14.
Nếu kịch bản này xảy ra, đây sẽ là cơn bão mạnh nhất trong năm nay hoạt động trên Biển Đông.
Ông Trần Quang Năng, trưởng phòng dự báo thời tiết, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Thông thường vào tháng 12, bão đi vào khu vực phía nam của Biển Đông cũng như ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh, thành phố phía Nam.
Trong khi đó, sau khi quét ra phía bắc đảo Trường Sa vào ngày 18 tháng 12.
Bão Rai được dự báo có xu hướng đi ngược lên phía Bắc.
Đó là sự khác thường về đường đi của bão so với nhiều năm.
Chúng tôi đã tính toán tất cả các kịch bản có thể xảy ra.
Tuy nhiên, khả năng đường đi bão Rai lệch lên phía Bắc đang có xác suất xảy ra cao nhất lên đến 80%.
Ngoài ra, bão cũng có thể đi thẳng vào miền Trung hoặc lệch xuống phía Nam.
Nhưng xác suất cho kịch bản này không cao, ông Năng nói.
Nhận định Rai là cơn bão hiếm gặp trên vùng biển Tây Bắc Thái Bình Dương trong những năm gần đây.
Ông Năng cho biết lần gần nhất khu vực đón siêu bão trong tháng 12 là năm hai nghìn.
Dù vậy, cơn siêu bão Norton khi đó giảm cấp rất nhanh sau khi vào Biển Đông.
Chỉ tồn tại với sức gió mạnh cấp 10, 11.
Còn bão Rai, dù hoạt động vào cuối mùa nhưng có thể duy trì cường độ mạnh tới cấp 13 sau khi vào Biển Đông.
Đây là điểm khác thường.
Chuyên gia Lê Thị Xuân Lan, nguyên Phó phòng dự báo Đài khí tượng Thủy văn Nam Bộ.
Nhận định mùa bão trên Biển Đông năm nay diễn biến rất khác so với năm 2000.
Trong khi năm ngoái, bão và áp thấp nhiệt đới đến dồn dập với một số lượng nhiều và kết thúc sớm.
Thì năm nay các hình thái này xuất hiện ít, đồng thời có bão muộn vào cuối năm.
Tín hiệu của mùa bão dị thường được nhận biết sớm khi ngay từ đầu tháng 4.
Vùng biển Philippines đã xuất hiện siêu bão Sudiga.
Theo bà Lan, việc xuất hiện siêu bão khi đó là sớm hơn thường lệ.
Do đó, bà có cơ sở để nhận định Biển Đông có thể hứng bão rất mạnh trong mùa mưa bão năm nay.
Và đó là Rai, cơn bão cuối cùng của năm.
Biển Đông trải qua một mùa bão 2021 tương đối thuận lợi.
Khu vực không ghi nhận cơn bão nào có cường độ mạnh quá cấp 12, mặc dù đã qua thời điểm chính vụ.
Gần nhất, bão số 7 và số 8 xuất hiện liên tiếp vào hồi tháng 11.
Duy trì sức gió mạnh nhất ở cấp mười một.
Giật cấp 13 ở trên biển và giảm xuống cấp 8 khi đi vào đất liền.
Theo ông Trần Quang Năng, siêu bão Rai đã gây mưa lớn và gió giật mạnh cho khu vực miền Trung của Philippines.
Chiều và tối nay ngày 17 tháng 12, bão sẽ vượt qua phía bắc đảo Palawan.
Và đi vào Biển Đông, trở thành cơn bão số 9 trong năm nay hoạt động tại khu vực.
Sau khi vào Biển Đông, bão Rai duy trì sức gió mạnh cấp 13, 14, giật cấp 17.
Thời điểm tâm bão còn cách vùng biển Phú Yên, Khánh Hòa 200 km.
Bão đổi hướng di chuyển lên phía Bắc và tiếp tục suy yếu.
Chuyên gia cảnh báo, bão kết hợp không khí lạnh sẽ gây ra gió rất mạnh cho khu vực vùng biển giữa Biển Đông.
Sóng biển có thể lên cao tới 8 đến 10 mét, nguy hiểm cho tàu thuyền, kể cả tàu có trọng tải lớn.
Trước diễn biến phức tạp của bão Rai, ông Trần Quang Hoài, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cho biết.
Đơn vị đã xây dựng 3 kịch bản để ứng phó với bão.
Kịch bản 1, bão chỉ ảnh hưởng trên Biển Đông do hướng đi ngược lên phía Bắc.
Theo đó, các địa phương cần điều chỉnh kế hoạch ra khơi đánh bắt vụ cá Bắc trong ngày 19 và 21 tháng 12.
Nhà chức trách được yêu cầu kêu gọi, hướng dẫn phương tiện, tàu thuyền về nơi tránh trú an toàn.
Kiểm tra hướng dẫn việc neo đậu tàu thuyền tại khu vực neo đậu. Kịch bản 2, bão đổ bộ vào.
Khu vực Trung Trung Bộ và Nam Trung Bộ. Nếu tình huống này xảy ra.
Địa phương cần chủ động ra soát phương án sơ tán dân, đảm bảo an toàn đối với nhà ở không an toàn do mưa bão.
Nhà có nguy cao ngập lụt, sạt lở bờ sông, bờ biển theo hướng xen ghép và đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Kịch bản 3 có xác suất xảy ra thấp nhất là bão đổ bộ vào khu vực Nam Bộ.
Dù vậy, ông Hoài yêu cầu các địa phương không chủ quan do đây là khu vực có cơ sở hạ tầng với sức chống chịu không cao.
Người dân và chính quyền ít kinh nghiệm ứng phó với bão.
Dấu hiệu biến chứng bong nho non và cách phòng ngừa như thế nào?
Hãy cùng bác sĩ Quang Dương tìm hiểu những thông tin hữu ích ở bài viết dưới đây.
Thứ nhất, nhau bong non là gì?
Nhau thai phát triển trong tử cung khi mang thai, bám vào thành tử cung và cung cấp chất dinh dưỡng và oxy cho thai nhi.
Nhau bong non xảy ra khi nhau thai tách một phần hoặc toàn phần khỏi thành trong của tử cung trước khi sinh.
Điều này có thể làm giảm hoặc chặn nguồn cung cấp oxy.
Và chất dinh dưỡng cho thai nhi và gây chảy máu nhiều ở thai phụ.
Thứ hai, các triệu chứng của nho bong non.
Nhau bong non rất dễ xảy ra trong 3 tháng cuối của thai kỳ, đặc biệt là trong vài tuần cuối trước khi sinh.
Triệu chứng chính của nho bong non là chảy máu âm đạo.
Tuy nhiên, đôi khi máu có thể bị tắc lại phía sau nhau thai và khoảng 20% trường hợp không bị chảy máu âm đạo.
Lượng máu âm đạo có thể thay đổi rất nhiều và không nhất thiết cho biết nhau thai đã tách khỏi tử cung bao nhiêu phần trăm.
Máu có thể bị giữ lại bên trong tử cung, vì vậy ngay cả khi nhau bong non nghiêm trọng có thể không thấy xuất huyết.
Trong một số trường hợp, nhau bong non phát triển chậm, bong nhau thai mạn tính có thể gây chảy máu âm đạo nhẹ, không liên tục.
Thai nhi có thể không phát triển nhanh và thai phụ có thể bị thiếu ối hoặc các biến chứng khác.
Ngoài ra còn có các dấu hiệu như đau bụng, đau lưng đột ngột, trường hợp nặng sẽ đau dữ dội.
Tử cung cảm thấy các cơn co thắt tử cung thường đến nối tiếp nhau, có thể có choáng và có dấu hiệu tiền sản giật.
Thứ ba, các biến chứng của nho bong non.
Nho bong non có thể gây ra các vấn đề nguy hiểm đến tính mạng của cả mẹ và bé.
Đối với người mẹ, nho bong non có thể dẫn đến tình trạng sốc do mất máu.
Thai phụ có thể gặp các vấn đề về đông máu, có thể nguy cơ suy thận hoặc các cơ quan khác do mất máu.
Đối với thai nhi, nho bong non có thể làm thai nhi hạn chế sự tăng trưởng do không nhận đủ chất dinh dưỡng.
Không nhận đủ oxy dẫn đến sinh non, thai chết lưu.
Thứ tư, các phương pháp điều trị nho bong non.
Việc điều trị bong nhau thai phụ thuộc vào mức độ nghiêm trọng của bong nhau.
Bác sĩ sẽ xác định xem bong nhau thai ở mức độ nhẹ, trung bình hay nặng.
Nhau bong non nhẹ là hiện tượng mất máu, nhưng máu chảy chậm lại, bạn và thai nhi vẫn ổn định.
Phương pháp điều trị cũng sẽ phụ thuộc vào quãng thời gian mang thai.
Nếu mất một lượng máu đáng kể, thai phụ có thể cần truyền máu.
Nhau bong non nhẹ ở tuần thứ 24 đến 34.
Nếu thai phụ và thai nhi đang khỏe mạnh, bác sĩ có thể cho thai phụ dùng thuốc để thử.
Và tăng tốc độ phát triển phổi của thai nhi và cho phép chúng tiếp tục phát triển.
Nếu thai phụ vẫn ra máu, phải ở lại bệnh viện để tiếp tục theo dõi chặt chẽ.
Nhau bong non nhẹ ở tuần thứ 34 trở lên.
Nếu thai phụ sắp sinh đủ tháng, bác sĩ có thể tiến hành biện pháp kích thích chuyển dạ hoặc mổ lấy thai.
Nếu thai nhi đã có đủ thời gian để phát triển, sinh sớm hơn có thể làm giảm nguy cơ biến chứng sau này.
Nhau thai bong non ở mức độ trung bình đến nặng.
Mức độ bong nhau thai nặng được xác định bằng lượng máu mất đi đáng kể.
Và để hạn chế các biến chứng cho thai phụ và thai nhi, bác sĩ thường yêu cầu sinh ngay lập tức, thường bằng phương pháp mổ lấy thai.
Trong một số trường hợp nặng, bác sĩ không thể tiến hành cầm máu, có thể phải cắt bỏ tử cung của thai phụ.
Tuy nhiên, đây là một trường hợp hiếm gặp của chảy máu nghiêm trọng.
Thứ năm, khi nào đến gặp bác sĩ?
Khi thấy các dấu hiệu triệu chứng của bong nho non, cần đi khám hoặc liên hệ ngay với bác sĩ.
Nguyên nhân của bong nhau non có thể bao gồm chấn thương hoặc chấn thương vùng bụng như do tai nạn, ngã hoặc mất nhanh chóng chất lỏng bao quanh và nước ối trong tử cung.
Các yếu tố có thể làm tăng nguy cơ bong nho non ở phụ nữ mang thai bao gồm.
Bong nhau non trong lần mang thai trước không phải do chấn thương bụng. Huyết áp cao mạn tính, tăng huyết.
Các vấn đề liên quan đến tăng huyết áp khi mang thai, bao gồm tiền sản giật, hội chứng HELLP hoặc sản giật, bị ngã và đập hoặc bị đánh vào bụng, thai phụ hút thuốc, sử dụng cocaine trong thời kỳ mang thai, vỡ ối sớm, gây rò rỉ nước ối trước khi kết thúc thai kỳ, nhiễm trùng bên trong tử cung khi mang thai, lớn tuổi, đặc biệt là trên 40 tuổi.
Và dưới đây là cách phòng ngừa nhau bong non.
Có thể giảm các yếu tố nguy cơ nhất định như phụ nữ, nhất là khi mang thai không hút thuốc.
Hoặc sử dụng chất gây nghiện, giữ huyết áp ở mức độ ổn định.
Nếu thai phụ bị huyết áp cao, cần được bác sĩ theo dõi tình trạng bệnh chặt chẽ.
Nếu bạn bị chấn thương bụng do tai nạn, cần đến ngay cơ sở y tế.
Nếu bạn đã từng bị bong nhau thai và đang có kế hoạch mang thai khác, cần đi khám để được bác sĩ tư vấn trước khi thụ thai để xem liệu có cách nào để giảm nguy cơ sảy thai do bong nhau thai hay không.